Thực hiện tốt lời dạy và hưởng ứng Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ, sáng ngày 11 tháng 2 tại huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức phát động Tết trồng cây Xuân Kỷ Hợi 2019, thu hút đông đảo cán bộ, quần chúng nhân dân, thanh niên tham gia hưởng ứng trên toàn địa bàn.
Đây là dịp để các địa phương, cơ quan đơn vị trường học tiếp tục tuyên truyền sâu rộng lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân trong nhân dân về mục đích, ý nghĩa của Tết trồng cây.
Trong lễ phát động Tết trồng cây năm nay, toàn thành phố Hải Phòng dự kiến trồng gần 3.000 cây xanh các loại bằng nguồn kinh phí do ngân sách thành phố hỗ trợ.
Các địa phương, tổ chức đoàn thể, đơn vị còn huy động nguồn đóng góp xã hội hóa để trồng cây theo phương châm hiệu quả, thiết thực, không phô trương hình thức.